Ủy ban nhân dân xã Hương Cần, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ cho biết.
Lực lượng chức năng đang tìm kiếm một nạn nhân là nhân viên y tế bị nước cuốn trôi.
Khi đi qua đập tràn ở xóm trại, xã Hương Cần vào lúc gần 17 h ngày 11 tháng 8.
Vào khoảng thời gian trên, nước dâng cao chảy xiết qua tràn.
Mặc dù đã có biển báo nguy hiểm cấm người dân qua lại.
Nhưng hai người đi xe máy vẫn cố tình vượt qua, hậu quả người ngồi sau bị nước cuốn trôi.